Nhân kỷ niệm 73 năm Cách mạng tháng 8 thành công và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, Bảo tàng Hồ Chí Minh chi nhánh Thừa Thiên Huế tổ chức tiếp nhận 189 tư liệu hiện vật do 15 cá nhân là nhân chứng qua các thời kỳ trao tặng.
Những hiện vật là những di sản quý giá về Chủ tịch Hồ Chí Minh, đời sống kháng chiến của quân và dân tỉnh Thừa Thiên Huế, nổi bật như huy chương chiến sĩ vẻ vang hạng 2, 3.
Được Chủ tịch Hồ Chí Minh ký tặng của ông Phạm Bá Diện, Hoàng Như Luyện, chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh bằng sơn mài của ông Nguyễn Văn Vấn, tác phẩm phù điêu Ngày độc lập thể hiện chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh trên chất liệu đồng của ông Nguyễn Thái Quảng.
Đây là những hiện vật có ý nghĩa, góp phần xây dựng phong phú thêm kho dữ liệu về Chủ tịch Hồ Chí Minh. Qua đây cho thấy những tình cảm và lòng thành kính tri ân của người dân cũng như các nghệ nhân nghệ sĩ dành cho Bác.
Nhân dịp này, Giám đốc Sở Văn hóa và Thể thao tỉnh Thừa Thiên Huế đã trao 15 giấy khen tặng các tập thể và cá nhân trong công tác trao tặng hiện vật.